Sau khi được vận động, thuyết phục, đối tượng Tiến đã ra đầu thú vào ngày 13 tháng 3.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3, Công an huyện Vĩnh Cửu đã bắt khẩn cấp đối với Lê Nguyễn Ánh Hùng, 21 tuổi và Phạm Thanh Liêm, 16 tuổi.
Cùng thường trú tại ấp 5, xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu về hành vi vi phạm các quy định về bảo vệ động vật thuộc danh mục loài nguy cấp, quý hiếm cần được ưu tiên bảo vệ.
Qua đấu tranh ban đầu, Hùng và Liêm thừa nhận đã bắn chết con bò tót trên vào đêm ngày 26 tháng 2.
Rồi cùng với Lê Minh Tiến xẻ thịt bò tót bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tỉnh Bình Phước lấy 6 triệu đồng rồi chia nhau.
Cơ quan công an đã thu giữ hai khẩu súng tự chế cùng 3 viên đạn.